Mùa du lịch 2017, biển Hải Tiến, Hoàng Hóa, Thanh Hóa đã thu hút lượng khách du lịch tăng đột biến.
Tuy nhiên, niềm vui chưa được bao lâu thì nỗi lo đã ập đến trước sự tàn phá về cơ sở vật chất sau cơn bão số 10.
Đây là bãi biển Hải Tiến trước khi bão về. Và đây là hình ảnh sau cơn bão.
Người dân trong khu vực vẫn chưa hết bàng hoàng trước những thiệt hại nặng nề về cơ sở vật chất do cơn bão số 10 gây ra.
Mặc dù Thanh Hóa không nằm trong vùng tâm bão đi qua.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Hoằng Hóa, toàn bộ 12 km bờ biển của huyện đã bị nước biển xâm thực.
Tuyến đường và bờ kè chắn sóng ven biển dài khoảng 4,5 km.
Cùng các công trình phụ trợ như điện chiếu sáng, hệ thống thoát nước tại khu du lịch sinh thái biển Hải Tiến bị sóng đánh hỏng.
Hàng ngàn cây xanh ven biển bị nước cuốn trôi.
Từng công ty một thì không có đủ khả năng để mà khôi phục lại cái nguyên trạng của cái khu du lịch Hải Tiến.
Vì thế cho nên là chúng tôi nghĩ là kiến nghị với lại chính phủ, với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cũng như là lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa.
Cố gắng giúp cho chúng tôi được một cái dự án kè biển chống xâm thực.
Khu du lịch sinh thái Hải Tiến đang rơi vào tình trạng không có bờ kè trong mùa cao điểm mưa bão.
Đối với việc sửa chữa thiệt hại đường bờ, phần kinh phí sẽ thực hiện bằng nguồn xã hội hóa.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã giao Ủy ban nhân dân huyện Hoằng Hóa làm chủ đầu tư, lên phương án xây dựng lại bờ kè biển.
Nếu được duyệt, kinh phí thực hiện dự án được huy động một phần từ nguồn ngân sách địa phương và kêu gọi xã hội hóa.
Phần còn lại sẽ đề nghị từ ngân sách trung ương hỗ trợ thiệt hại sau bão.